Sau 5 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia giảm nghèo bền vững, đã có 8 triệu người thoát nghèo và cận nghèo.
Giảm nghèo được đánh giá là nhiệm vụ mang đậm tình người nhất.
Đây là nhận định được đưa ra tại hội nghị trực tuyến toàn quốc tổng kết công tác giảm nghèo giai đoạn năm 2016-2020 diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng sau hơn 30 năm, Việt Nam là một trong những hình mẫu trên thế giới về thành tựu xóa đói giảm nghèo.
Là câu chuyện thành công, truyền cảm hứng cho bạn bè Nam Châu.
Đảng và nhà nước ta luôn nhất quán quan điểm phát triển kinh tế gắn với xã hội, môi trường, trong đó chú trọng giảm nghèo và bảo đảm an sinh xã hội.
Thủ tướng cũng đề nghị cả nước triển khai phong trào mới.
Mỗi xã, mỗi huyện xây dựng một mô hình giảm nghèo tiêu biểu phù hợp với địa phương mình.
Với cách làm sáng tạo hơn nữa, giảm nghèo bền vững bắt đầu từ trẻ em, cần đặc biệt quan tâm đến nguồn vốn con người.
Các địa phương có điều kiện phát triển khá hơn nhận hỗ trợ các huyện nghèo, xã có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn để thực hiện mục tiêu chung vì một Việt Nam không có đói nghèo.